Trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Vừa ngăn chặn kịp thời một vụ tụ tập cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 51.
Đoạn qua xã Phước Thái, huyện Long Thành.
Trước đó vào dạng sáng ngày 19 tháng 8, trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Tuần tra bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 51.
Khi đến đoạn thuộc xã Phước Thái, huyện Long Thành, phát hiện nhiều thanh thiếu niên tụ tập.
Để cổ vũ cho các đối tượng đua xe.
Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy về nhiều hướng.
Lực lượng công an đã khống chế bắt 7 đối tượng, thu giữ 8 xe mô tô và tạm giữ một xe ô tô 16 chỗ.
Hiện cơ quan công an đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.